Giờ đổ nước sôi ngâm vào này cũng vẫn ra được mùi dưa, mùi cà. Nó có cái hồn Việt trong từng viên đá một, nó có ngôn ngữ của nó chứ. Người đồng bào dân tộc đã dùng cái này, bịt lại này để đựng rượu. Những ngày lễ hội người ta đựng rượu vào đây và người ta đi đeo theo bên người, đeo bên người thế này.
Và mang rượu đi để uống hàng ngày.
Những đôi trai gái mặt hồng lên.
Say sưa không phải chỉ có sắc đẹp của nhau.
Mà còn say sưa cả những cái men nồng, men lá.
Thông qua những cái sừng trâu.
Thực ra ở trong một cái nhà phố.
Tạo ra một cái không gian bếp Việt như thế này.
Thì cũng không phải là dễ.
Tôi có làm một cái không gian bếp ước lệ như thế này.
Để cho con cháu thấy được cái hình ảnh.
Cái bếp của người Việt, bếp của những người nông dân.
Khi mà chúng ta nướng khoai.
Chúng ta bao giờ cũng có những cái gắp bằng tre này.
Để mà nướng, ngồi nói chuyện rồi ngồi chơi.
Và bao giờ cũng cởi mấy củ khoai ra.
Vừa nướng vừa ăn.
Không gian bếp là không gian mà.
Nó khác với lại nhiều không gian khác.
Không gian bếp, không gian mà tạo nên.
Một cái hình ảnh ấm cúng trong một cái gia đình.
Nói về cái ý tưởng.
Thì tôi rất là nể.
Mà tôi phải học hỏi rất nhiều.
Cái ý tưởng của Từ Anh Đạo.
Chúng tôi đi thực tế đến một ngôi nhà cổ.
Đến một di tích.
Bằng cái ý tưởng.
Và cái tiếp cận của anh rất nhanh.
Anh đã tìm, nhìn và.
Sưu tầm một cái hiện vật dù nhỏ nhất.
Như các bạn thấy một cái.
Cối xay hay một cái ghế ngồi của người.
Người nông dân.
Ngày mà cái ghế đấy không chỉ là ghế.
Mà đôi khi lại là một cái kê để chặt củi.
Biết bao những nhát dao.
Ở trên đó thì anh đưa lên.
Cái ý tưởng rất nhanh mình sưu tầm về, phải không ạ?
Và những cái nhát dao đó.
Nó chính là văn hóa.
Tại sao ạ? Ngày xưa các cụ khi mua nhà.
Hay là mua một cái sản phẩm gì bằng gỗ.
Thì người ta vẫn chọn những cái nhà.
Mà có cái ngưỡng cửa có nhiều vết dao chặt.
Là gì? Là thể hiện cái nhà có nhiều trẻ con.
Nhiều trẻ con tức là.
Nhà gia đình có phúc.
Phải không ạ?
Thì cái nội hàm văn hóa đấy mới là cái quan trọng.
Cộng với nghề nghiệp.
Cộng với cái sự đam mê.
Cộng với cái thời gian bỏ ra.
Để sưu tập nó.
Từ cái mõ trâu.
Từ cái cối xay.
Tất cả những cái đấy.
Lại mang về lại trân trọng, lại nâng niu.
Đại cũng làm nên được những cái mà tôi nhìn thấy tôi phải trân trọng.
Thấy mình được tiếp cận.
Những cái mà.
Nó rất là văn hóa.
Người ta có cái nghệ thuật hội họa.
Trong nghệ thuật thị giác sắp đặt.
Nó đẩy cái bảo tàng của anh lên một cái tầm mới.
Một cái lọ vỡ.
Được gắn vào.
Đặt lên một cái bệ.
Nó thành cái đẹp ngay.
Nếu như không có kiến thức ấy thì không thể làm được.
Cái bệ ở đâu, tầm nào.
Ánh sáng ra làm sao.
Thì Đại làm được.
Trong bối cảnh kinh tế xã hội phát triển.
Sự giao lưu văn hóa.
Hội nhập mạnh mẽ.
Thì văn hóa vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vẫn luôn được xem.
Là những giá trị làm nên bản sắc độc đáo.
Làm nên cái riêng.
Của các dân tộc đang bị đe dọa biến mất.
Bằng những tâm tư.
Của một người đam mê.
Và là chủ nhân của nhiều di sản văn hóa phi vật thể.
Ông Nguyễn Thế Đại.
Đang âm thầm góp sức mình.
Trong công tác bảo tồn văn hóa dân tộc.
Một điều mà khiến nhiều người.
Cũng phải suy nghĩ.
Trong cái không gian nhà ấy.
Thì bao giờ nó cũng được bài vị trí.
Theo cái kiểu nhà của.
Bắc Bộ, nhà Đại khoa Bắc Bộ.
Dưới bộ bàn ghế thì bao giờ cũng có những cái.
Trên này có những câu đối.
Câu đối này chỉ dành cho những ngày Tết.
Tôi để một cái bộ câu đối ở trên.
Không có gì quý hơn độc lập tự do.
Đấy là cái câu nói của cụ Hồ.
Trong nhà nào, trong gia đình nào người Việt.
Cũng có câu này.
Ngoài ra thì nó là ngày xuân.
Cho nên là bao giờ cũng có những câu đối.
Cái bộ câu đối này tôi giữ.
Đã 30 năm nay.
Mọi người có thể đọc được một vế bên này là.
Dựng một cơ đồ Đảng 4.
Năm xuân vĩ đại.
Đảng ta sinh vào năm 30.
Khi 45 xuân tức là năm 1900.
Câu đối này là viết vào năm 1975.
Bên này cũng đối lại là.
Thắng hai đế quốc nước 30 tuổi anh hùng.
Nước ta khai sinh vào năm 45.
Khi 30 tuổi, tức là năm 75.
Đôi câu đối này ngoài những cái vế.
Đối đáp của nó thì nó còn có được một cái.
Giá trị là về mặt thời gian.
Nó viết vào ngày xuân.
Vào một cái năm 75 là năm.
Đại Thắng và nó đã có 40 năm trong cuộc sống này.
Thì đấy là cái mà tôi cho là những cái quý.
Mà không phải lúc nào cũng giữ được.
Tất nhiên là nó cũng có một chút về cái vấn đề tài chính trong này.
Ai cũng thế, rồi sự nghiệp, rồi lập gia đình, rồi sinh con.
Thế mà sinh một đứa con thì hai vợ chồng son thành bốn.
Nó cũng rất là nhiều cái chi phí.
Mà anh ấy thì cũng cần có chi phí để thực hiện cái đam mê của mình.
Nó cũng là những cái khó khăn.
Ví dụ như anh ấy chỉ đưa lương cứng về nhà thôi.
Và các cái phần phụ cấp lương này hay làm thêm giờ hay ăn trưa.
Thì anh ấy không đưa về.
Thế nhưng mà cũng đành phải chấp nhận.
Tức là chấp nhận là một cái chi tiêu nó chật hẹp thêm một tí.
Rồi nó cũng vất vả, phải lo toan hơn một tí.
Để cho chồng có cái đam mê của mình.
Sưu tầm không phải là anh lấy số lượng.
Sưu tầm không phải là vì người ta có mà mình cũng phải có.
Phải không ạ?
Một là người ta có ý tưởng sắp đặt.
Hai là cái duyên.
Chúng tôi cùng nhau.
Giữa trưa nắng đi xe máy vào trong tận làng cổ Sơn Đồng.
Chúng tôi định mua cái này phải sắp đặt.
Nhưng cơ duyên lại gặp một cái thứ đồ khác.
Và nảy ngay một cái ý tưởng sắp đặt ở đâu đó.
Và chúng tôi đã bàn với nhau.
Phải vượt qua được.
Chính là vượt qua được cái nếp sống hàng ngày để mình thay đổi.
Cái thay đổi đó làm sao?
Khi mà bà xã về đến nhà.
Mọi việc nó đã sắp đặt, đã xong xuôi rồi.
Và nhìn thấy một sự ngỡ ngàng bất ngờ.
Và không có một cái phản ứng gì.
Nếu mà không có cái hợp tác trong gia đình.
Thì cũng rất là khó.
Cái bộ chõng tre này là bộ chõng tre đã có đến hơn 70 năm rồi.
Bộ chõng tre này là của một cái nhà.
Một ông thầy đồ ở Bắc Ninh.
Đã nhượng lại cho tôi.
Tất cả những trạm trên này.
Từ hổ phù cho đến long ly quy phượng.
Tam Dương Vọng Nguyệt.
Tất cả những cái tích cổ đều được chạm trên gốc tre.
Chứ không phải trên gỗ.
Những gốc tre già mà được không mà chạm bằng các dụng cụ chạm.
Mà bằng gọt, bằng dao.
Cái quý là gia công từng miếng.
Và không có một cái nào giống nhau.
Mặc dù là hai cái này đang đối đều là lưỡng long chầu nguyệt.
Thế nhưng mà.
Cái hình nó lại khác nhau.
Bởi vì động tác tay cũng là gia công.
Cho nên không thể giống nhau được.
Hàng ngày, hàng tháng.
Những lúc ẩm rời.
Tôi vẫn cứ phải làm theo cái cách của người quê làm.
Tức là lấy lá chuối khô.
Vò ra rồi đánh để cho nó bóng như thế này.
Nó bóng hết cả những cái đường này lên.
Và đấy là những cái mà vừa là giữ lại.
Nhưng mà vừa là tôn cái vẻ đẹp của nó lên.
Ngày Tết đến.
Tôi vẫn cứ đun một nồi lá mùi.
Cho nó dậy cái mùi thơm.
Cộ quện vào mấy cái hương trầm.
Không gian ý nó được tái hiện lại.
Tôi vẫn có cành đào.
Tôi vẫn có bánh chưng.
Mặc dù đấy là những cái ước lệ.
Nhưng mà rất nhiều người bạn tôi.
Rất nhiều ra những người trong gia đình.
Thậm chí cả trường của cháu tôi.
Muốn cho các cháu đến tìm hiểu.
Không gian văn hóa Việt.
Tìm hiểu được cái Tết Việt.
Người ta sống như thế nào.
Thậm chí tìm hiểu được cả một cụ đồ.
Khi ngồi cạnh cái cháp của mình.
Viết chữ nho cái ống bút ra làm sao.
Sóc thẻ như thế nào.
Tất cả những cái.
Tôi đều có hết ở trong đấy.
Ví dụ như ấm để uống nước chè xanh như thế nào.
Uống nước vối thì uống bằng bát ra làm sao.
Tất cả cái tôi đều tái hiện được hết.
Tôi đều dùng bày sắp đặt như thế nào.
Để cho nó như gắn vào cuộc sống.
Đây là không gian tâm linh ước lệ thôi.
Mà để cho mọi người thấy được là.
Những cái gia đình ngày xưa.
Bình thường họ thờ cúng tổ tiên.
Như thế này đây.
Cái thùng thóc của gia đình.
Để đựng thóc hàng năm.
Thì trên mặt thùng thóc.
Thì là đặt cái bàn thờ.
Bàn thờ thì cũng vẫn có đầy đủ.
Có bát hương.
Nhà thì có tượng Phật.
Có nhà không có tượng Phật.
Nhưng trên tường thì bao giờ cũng có.
Chanh ngũ quả.
Hai bên thì có hai lọ hoa.
Trong cái thời bao cấp.
Trong thời kháng chiến.
Thì bao giờ người ta cũng tận dụng.
Ví dụ như lọ hoa là những cái cắt tút đồng.
Đây là những cái hộp mứt Tết.
Từ thời bao cấp.
Ngày xưa trong cái túi hàng Tết.
Thì có những hộp mứt Tết.
Đây là một cái chai rượu.
Mà tôi còn giữ lại được đến hơn.
40 năm.
Chai rượu này là có mặt trong cái túi hàng Tết.
Nó có rượu chanh, rượu mơ, rượu mai.
Và chai rượu này là chai rượu.
Vẫn còn nguyên từ thời.
Và tôi giữ lại.
Tôi cũng đặt trên này để.
Để nhớ lại một thời là ông bà ta.
Cúng tổ tiên là như thế đấy.
Đây là một cái phòng mà mình dành cho nó.
Những cái đồ của cái thời bao cấp.
Thời mà khó khăn.
Cái gì cũng là tem phiếu.
Cái gì cũng mua theo sổ.
Thường thường ở cái thời bao cấp.
Từ những năm 85.
Cho đến năm 90.
Mình nói ví dụ như cái tủ ly của Đức.
Thì bao giờ trong tủ ly cũng có một bộ ấm chén tiệp.
Do nhà có con em là công nhân xuất khẩu.
Công nhân kỹ thuật đi học.
Và Tiệp phải gửi về.
Có con lật đật của Nga.
Ở trên này thì bao giờ cũng có cái đài vét 204.
Rồi những cái tivi vỏ đỏ ban đầu.
Ngay cả những cái đồng hồ vệ tinh của Trung Quốc.
Tất cả những cái này nó đều gợi nhớ một thời bao cấp.
Ở thời bao cấp, các cái gia đình.
Có người nghiên cứu thì bao giờ trong cái giá sách.
Cũng có những cái quyển Lenin toàn tập.
Cũng có quyển Các Mác.
Một vài quyển từ điển của Nga.
Khi người vào đây tiếp cận không gian này.
Người ta sẽ thấy là.
À, mặc dù là ở một cái phố ở Phạm Ngọc Thạch thôi.
Nhưng mà vẫn có những cái dấu ấn.
Kiến trúc Pháp để lại trong cái chuyện này.
Từ cái xe đạp Mifa của Đức.
Cái thời xuất khẩu lao động về.
Người nào có được cái xe đạp Mifa.
Cũng là một cái gia tài lớn trong gia đình rồi.
Cái khay men này là khay men từ thời bao cấp.
Nhà nào cũng có.
Và đặc biệt là cái chén này này, chè.
Chén 5 xu là chén này.
Chén hoa hồng là những cái chén mà.
Để dùng cho uống rượu.
Hoặc là uống chè chén ngoài vệ đường ấy.
Cứ nói đến chè chén Năm Xu là phải nói đến chè chén hoa hồng.
Đây là một cái ca mà có dòng chữ.
Quyết tâm đánh thắng.
Hoàn toàn giặc Mỹ xâm lược.
Một cái ca mà có biểu tượng của quân giải phóng.
Đây là những cái ca mà mình còn lưu giữ được.
Của thời bao cấp, thời còn chiến tranh.
Chúng ta còn rất nhiều di tích.
Di sản văn hóa.
Kể cả vật thể, kể cả phi vật thể.
Đến rất nhiều người có tâm huyết để làm cái việc này.
Với đội ngũ của Viện Bảo tồn Di tích.
Với gần 100 người đang hàng ngày làm.
Các công việc này đang nỗ lực hết sức.
Để làm việc này, từ làm khảo cổ.
Từ viết bài, từ vẽ đến viết.
Đến bảo tồn, đến trùng tu.
Tôi cho là cũng không thể hết được.
Không thể xuể được nếu như.
Trong mỗi chúng ta không có ý thức.
Ý thức ở đây là ý thức bảo tồn.
Ý thức ở đây là ý thức giữ gìn.
Và đối với những người chuyên môn thì còn thêm một cái ý thức nữa là.
Tuyên truyền ý thức giáo dục.
Và thậm chí ý thức hướng dẫn dạy.
Để cho thế hệ sau.
Họ làm biết được.
Cái cách mà ứng xử với lại di tích.
Có lẽ những người làm văn hóa.
Có rất nhiều cách khác nhau để sưu tầm.
Vốn văn hóa dân gian trong cộng đồng.
Bởi đó cũng là một phần công việc của họ.
Nhưng để được trực tiếp.
Mắt thấy tai nghe.
Những câu chuyện siêu tầm của ông Đại.
Không chỉ nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Mà những ai có dịp được chiêm ngưỡng.
Toàn bộ kho tàng khổng lồ này.
Đều cảm thấy nể phục về.
Sự kiên trì, khả năng vận dụng.
Linh hoạt, mềm dẻo.
Trong nắm bắt thực tế của ông.
Những điều ấy, thiết nghĩ.
Nếu chỉ là kinh nghiệm sống và làm nghề.
Chắc khó có được.
Mà cao hơn cả, đó còn là sự tha thiết.
Và trân trọng những giá trị văn hóa.
Truyền thống của dân tộc.